Thưa quý vị khán giả, thiết lập quan hệ chỉ 19 ngày sau khi Việt Nam hoàn toàn giải phóng, thống nhất đất nước.
Mexico là nước thứ tư tại khu vực Mỹ Latin thiết lập quan hệ chính thức với Việt Nam sau Cuba, Chile và Argentina.
Và kể từ khi thiết lập quan hệ chính thức cho đến nay, Việt Nam và Mexico luôn nỗ lực thúc đẩy chương trình nghị sự song phương.
Trên cơ sở hữu nghị, hợp tác và phát triển vì lợi ích của hai nước, vì hòa bình, ổn định và tiến bộ trong khu vực và trên thế giới.
Hai bên đã xây dựng mối quan hệ chính trị ngoại giao vững chắc, trao đổi các chuyến thăm cấp cao.
Thực hiện cơ chế tham vấn chính trị song phương, đồng thời luôn phối hợp và ủng hộ lẫn nhau tại các diễn đàn đa phương.
Và trong tiểu mục Chuyện Việt Nam ngày hôm nay, xin kính mời quý vị khán giả cùng gặp gỡ với Đại sứ Lê Linh Lan.
Nguyên đại sứ đặc mệnh toàn quyền nước Cộng hòa xã hội chủ nghĩa Việt Nam tại Mexico, nhiệm kỳ.
Để cùng lắng nghe đại sứ chia sẻ những câu chuyện ngoại giao trong quá trình hoạt động tại đất nước Mexico.
Tiếp theo như thường lệ sẽ là câu chuyện của những người con đang sinh sống và làm việc ở xa Tổ quốc trong tiểu mục Chuyện xa xứ.
Và cuối cùng là tiểu mục nhắn gửi quê nhà với những lời nhắn gửi của cộng đồng người Việt Nam đang sinh sống, học tập và làm việc tại các nước gửi tới người thân và gia đình.
Và trước tiên, xin mời quý vị khán giả cùng theo dõi những thông tin đáng chú ý ngay sau đây.
Nhận lời mời của Tổng thống Ấn Độ Ram Nath Kovind, Chủ tịch nước Cộng hòa xã hội Chủ nghĩa Việt Nam Trần Đại Quang và phu nhân.
Đã thăm cấp nhà nước đến Cộng hòa Ấn Độ từ ngày hai đến ngày bốn tháng 3 năm 2015.
Trong chuyến thăm, Chủ tịch nước Trần Đại Quang đã dự lễ đón chính thức và cùng Tổng thống Ấn Độ.
Duyệt đội danh dự tại phủ Tổng thống Rashtrapati Bhavan, đặt vòng hoa tại khu tưởng niệm Mahatma Gandhi.
Hội đàm và dự chiêu đãi của Tổng thống Ram Nath Kovind và Thủ tướng Narendra Modi.
Tiếp Chủ tịch Hạ viện, Bộ trưởng Ngoại giao và các lãnh đạo các chính đảng, Hội hữu nghị Việt Nam Ấn Độ.
Chủ tịch nước Trần Đại Quang cũng đã dự diễn đàn doanh nghiệp Việt Nam Ấn Độ.
Và gặp gỡ một số doanh nhân hàng đầu của Ấn Độ.
Tiếp theo đó, Chủ tịch nước Trần Đại Quang và phu nhân đã dẫn đầu và tiến hành chuyến thăm cấp nhà nước.
Tới Cộng hòa Nhân dân Bangladesh từ ngày 4 đến ngày 6 tháng 3 năm 2015.
Theo lời mời của Tổng thống nước Cộng hòa Nhân dân Bangladesh Abdul Hamid.
Chuyến thăm đánh dấu kỷ niệm 45 năm thiết lập quan hệ ngoại giao Việt Nam Bangladesh.
Trong khuôn khổ chuyến thăm.
Chủ tịch nước Trần Đại Quang đã hội kiến Tổng thống Abdul Hamid, hội đàm với Thủ tướng Bangladesh.
Sheikh Hasina, gặp Chủ tịch Quốc hội Bangladesh, Chủ tịch Đảng Công nhân Bangladesh.
Dự và phát biểu tại Diễn đàn Doanh nghiệp Việt Nam Bangladesh.
Tiếp lãnh đạo Liên đoàn Thương mại và Công nghiệp Bangladesh.
Hội đồng Doanh nghiệp Bangladesh Việt Nam và một số doanh nghiệp Bangladesh tiêu biểu.
Chủ tịch nước cũng tham dự lễ khai mạc.
Những ngày văn hóa Việt Nam tại Bangladesh nhân dịp kỷ niệm 45 năm.
Thiết lập quan hệ ngoại giao Việt Nam Bangladesh.
1973-2018. Tại Hà Nội, Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc đã tiếp Bộ trưởng Ngoại giao Hàn Quốc Kang Kyung Hwa.
Phát biểu ý kiến tại buổi tiếp, Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc đề nghị.
Hai bên tiếp tục tăng cường quan hệ tin cậy.
Thông qua việc duy trì thường xuyên giao lưu, tiếp xúc cấp cao.
Tiếp tục thúc đẩy hợp tác kinh tế, thương mại, đầu tư.
Theo hướng cân bằng, ổn định, hiệu quả, đem lại lợi ích cho đôi bên.
Thủ tướng cũng đề nghị hai bên có biện pháp.
Để bảo đảm thực hiện thành công mục tiêu đạt kim ngạch thương mại 100 tỷ đô la Mỹ vào năm 2020.
Song song với thúc đẩy cân bằng thương mại, tháo gỡ khó khăn về kiểm dịch.
Để tạo điều kiện thuận lợi cho các mặt hàng nông lâm thủy sản, trái cây của Việt Nam.
Trong đó có quả vú sữa có thể vào thị trường Hàn Quốc năm 2020.
Về phần mình, Bộ trưởng Hàn Quốc Kang Kyung Hwa khẳng định.
Phía Hàn Quốc hết sức coi trọng quan hệ hợp tác ASEAN Hàn Quốc.
Trong đó có Việt Nam, và Việt Nam có vai trò rất quan trọng trong mối quan hệ hợp tác này.
Chính phủ Hàn Quốc cũng đang nỗ lực có những biện pháp.
Để hỗ trợ cộng đồng người Việt Nam sinh sống và làm việc thuận lợi tại Hàn Quốc. Tại Hà Nội, Trung tâm Nhiệt đới Việt Nga Bộ Quốc phòng đã long trọng tổ chức lễ kỷ niệm 30 năm ngày thành lập và đón nhận huân chương quân công hạng 3. Dự lễ kỷ niệm có Chủ tịch nước Trần Đại Quang, Đại sứ Liên bang Nga tại Việt Nam. Cùng.
Các đại biểu bộ ban ngành trung ương. Trung tâm Nghiên cứu Khoa học và Công nghệ hỗn hợp nhiệt đới Việt Xô được thành lập trên cơ sở hiệp định liên chính phủ ký ngày 7 tháng 3 năm 1987.
Giữa hai nhà nước Việt Nam và Liên Xô.
Đây là mô hình hợp tác chưa từng có trong thực tiễn.
Và có vị trí đặc biệt trong mối quan hệ hữu nghị truyền thống giữa Việt Nam và Liên bang Nga.
Trải qua 30 năm xây dựng và trưởng thành.
Trung tâm đã trở thành cơ sở nghiên cứu khoa học công nghệ đa ngành về nhiệt đới.
Ngày càng khẳng định vị trí vai trò quan trọng tại Việt Nam và Liên bang Nga.
Đóng góp tích cực vào việc phát triển khoa học công nghệ, kinh tế xã hội, quốc phòng, an ninh ở mỗi nước.
Góp phần củng cố mối quan hệ hữu nghị truyền thống và hợp tác chiến lược giữa Việt Nam và Liên bang Nga.
Nhân dịp này, thay mặt lãnh đạo Đảng, Nhà nước.
Chủ tịch nước Trần Đại Quang đã trân trọng trao huân chương quân công hạng ba cho Trung tâm Nhiệt đới Việt Nga.
Huân chương hữu nghị cho ông Andrei Kuznetsov, Tổng Giám đốc phía Nga của Trung tâm nhiệt đới Việt Nga.
Tại nhà Quốc hội, Phó Chủ tịch Thường trực Quốc hội Tòng Thị Phóng đã tiếp chủ nhiệm Ủy ban Dân tộc Quốc hội Lào.
Bua Phan Ly Kaida cùng đoàn công tác nhân dịp đoàn thăm làm việc tại Việt Nam.
Tại buổi tiếp, Phó Chủ tịch Quốc hội Tòng Thị Phóng đánh giá cao kết quả hội đàm giữa Ủy ban Dân tộc Quốc hội Lào và Hội đồng Dân tộc của Quốc hội Việt Nam.
Phó Chủ tịch Quốc hội đề nghị hai bên tiếp tục hợp tác chặt chẽ, tăng cường giao lưu, trao đổi kinh nghiệm thuộc lĩnh vực mình phụ trách.
Chủ nhiệm Ủy ban Dân tộc của Quốc hội Lào bày tỏ vui mừng về sự phát triển tốt đẹp.
Hiệu quả của quan hệ đoàn kết đặc biệt và hợp tác toàn diện Lào Việt Nam trên tất cả các lĩnh vực.
Mong muốn tăng cường hơn nữa quan hệ hợp tác, hữu nghị giữa Ủy ban dân tộc của Quốc hội Lào.
Và Hội đồng dân tộc của Quốc hội Việt Nam và giữa Quốc hội hai nước Lào Việt Nam.
Lễ đón tàu sân bay USS Carl Vinson Hoa Kỳ trong khuôn khổ chuyến thăm và giao lưu tại Đà Nẵng, Việt Nam.
Đã được diễn ra từ ngày 5 đến ngày 9 tháng 3 vừa qua.
Trong thời gian có mặt tại Việt Nam, chỉ huy và thủy thủ tàu sân bay Mỹ USS Carl Vinson.
Đã tham gia nhiều hoạt động như các hoạt động trao đổi kỹ thuật, giao lưu thể thao, văn nghệ.
Và các hoạt động cộng đồng tại Trung tâm Bảo trợ xã hội, thăm nạn nhân chất độc da cam và làng trẻ em SOS ở Đà Nẵng.
Chuyến thăm Việt Nam của tàu sân bay Hoa Kỳ tại Việt Nam lần này.
Nhằm góp phần tăng cường sự hiểu biết lẫn nhau trên tinh thần quan hệ đối tác toàn diện Việt Nam Hoa Kỳ.
góp phần duy trì hòa bình, ổn định, hợp tác và phát triển khu vực và trên thế giới.
Đồng thời khẳng định năng lực bảo đảm hậu cần kỹ thuật của Việt Nam.
Trong việc đón các tàu quân sự hiện đại của thế giới và quảng bá hình ảnh Việt Nam Đà Nẵng.
Thưa quý vị khán giả, quý vị vừa theo dõi những thông tin đáng chú ý trong tuần qua.
Và ngay sau đây xin mời quý vị khán giả cùng gặp gỡ.
Và lắng nghe những chia sẻ của nữ đại sứ đầu tiên của Việt Nam tại Mexico, đại sứ Lê Linh Lan.
Ladies and gentlemen, that is the end of the notable news stories from the past week. Vietnam Stories is about to bring you an interesting talk with the first female ambassador of Vietnam to Mexico, Lê Linh Lan. Let's watch. Bà Lê Linh Lan, nguyên đại sứ đặc mệnh toàn quyền Cộng hòa xã hội.
Từ năm 2017 đến nay, Phó Cục trưởng Cục Ngoại vụ.
Từ năm 2014 đến năm 2017, Đại sứ đặc mệnh toàn quyền Cộng hòa xã hội chủ nghĩa Việt Nam.
Tại Liên bang Mexico, kiêm nhiệm El Salvador, Guatemala, Belize và Honduras.
Từ năm 2010 đến năm 2014, Phó Vụ trưởng Vụ châu Âu, Bộ Ngoại giao.
Lời đầu tiên thì xin được chân thành cảm ơn bà Linh Lan đã dành thời gian cho truyền hình nhân dân.
Quả thực là rất là vinh dự cho tôi khi mà ngày hôm nay có một cuộc trò chuyện với đại sứ nữ đầu tiên.
Nhận nhiệm vụ ở một đất nước rất là xa xôi, đó là Mỹ Latin từ năm 2014 đến năm 2017.
Có quãng thời gian là 3 năm gắn bó với đất nước Mexico.
Thì hẳn là chị phải có rất nhiều những cái kỷ niệm đẹp với đất nước và con người đó.
Ba năm là một khoảng thời gian có rất là nhiều kỷ niệm, kể ra đây thì chắc là không đủ thời gian.
Nên tôi cũng cứ nhớ mãi kỷ niệm mà nó luôn luôn là sống động ở trong tôi.
Cái năm đầu tiên khi mà tôi sang Mexico là cũng là cái năm 2014, thì đúng là 2015 là năm kỷ niệm 40 năm.
Cái ngày quan hệ thiết lập quan hệ ngoại giao giữa Việt Nam và Mexico.
Thì tôi được đến cái giảng đường, người ta gọi là giảng đường Hồ Chí Minh.
Đây là một cái kỷ niệm không bao giờ có thể quên được, là nó thể hiện rất rõ cái tình cảm của người dân Mexico.
Các thế hệ.
Đặc biệt là trong bối cảnh chúng ta có rất là nhiều sinh viên thì tôi cũng thấy rằng là cái giảng đường Hồ Chí Minh.
Nằm trong một cái khoa kinh tế và cái trường đại học lớn nhất của Mexico và lớn nhất của khu vực Mỹ Latin.
Nó phải gần 1 triệu sinh viên.
Thì nó có một cái giảng đường rất lớn và trong đó thì có một cái bức ảnh chân dung của Bác Hồ.
Nó to phải bằng cả một cái, rất là rộng to, và nó là phục chế từ một cái bức chân dung của một cái người sinh viên.
Đã là sinh viên của trường và đã vẽ cái bức chân dung đó từ những năm 1960, khi mà có một cái phong trào phản đối chiến tranh của Mỹ ở Việt Nam ấy.
Thì rất nhiều người sinh viên của Mexico đã xuống đường để ủng hộ người Việt Nam chúng ta.
Ủng hộ cuộc chiến tranh giành độc lập và thống nhất đất nước của chúng ta. Ở một đất nước xa xôi như vậy.
Và ở cái giảng đường Hồ Chí Minh mà nơi Bác Hồ chưa bao giờ đặt chân đến Mexico, chúng ta có hai bức tượng.
Nhưng mà cái giảng đường Hồ Chí Minh là một cái mà.
Bây giờ nó là trở thành tên của một cái giảng đường mà có rất là nhiều thế hệ trẻ đến để học ở đó và họ nhìn thấy hàng ngày bác ở đó.
Thì khi tôi đến để đúng cái ngày mà sinh nhật Bác Hồ, lại chính là ngày thiết lập quan hệ ngoại giao.
Cho nên là tôi nghĩ cái đợt đấy là đúng cái ngày sinh nhật Bác, chúng tôi muốn mến đến thăm cái giảng đường đó.
Gặp và tổ chức một cuộc tọa đàm về thân thế sự nghiệp và để kỷ niệm cái ngày sinh của Bác.
Cũng như là cái kỷ niệm cái ngày quan hệ thiết lập quan hệ ngoại giao.
Chỉ cần một cú điện thoại thôi là họ đã chuẩn bị sẵn sàng tất cả mọi thứ.
Họ làm những tấm áp phích rất lớn, họ làm những cái bông hoa, một cái lãng hoa to như hơn cái bàn như thế này này để họ đặt ở đó.
Họ đón chào đại sứ Việt Nam đến và họ đến, họ mang những cái cất giữ những cái bài báo mà họ đã lưu giữ từ những năm 60.
Những người giáo sư họ đến, họ bỏ hết cả công việc để họ đến họ dự cái cuộc về Bác Hồ đó tại giảng đường đó.
Và họ đưa cho tôi xem những cái bài báo họ cất giữ và họ thể hiện rất là nhiều những cái tình cảm rất là sâu sắc.
Đối với cả Việt Nam, với Chủ tịch Hồ Chí Minh, vì đối với họ Việt Nam là Việt Nam Hồ Chí Minh.
Và họ luôn luôn ngưỡng mộ và họ cảm phục sâu sắc cái tinh thần độc lập dân tộc của đất nước chúng ta.
Cho nên tôi thấy đấy là một cái tình cảm mà tôi rất là xúc động.
Chúng tôi lặng cả người đi vì sự xúc động, vì họ làm cái đấy hoàn toàn từ tình cảm của họ.
Họ chuẩn bị tất cả mọi thứ để đón mình tại cái giảng đường đó.
Đấy là một kỷ niệm rất là không thể nào quên.
họ lắng nghe chia sẻ của đại sứ linh lan

Thì tôi thấy được rằng là mối quan hệ giữa hai đất nước quả là một mối quan hệ hết sức đặc biệt.
Tại sao đặc biệt? Bởi vì mặc dù chúng ta có khoảng cách về địa lý.
Nhưng mà thực sự là các bạn rất là yêu mến đất nước Việt Nam, đất nước của những con người anh dũng.
Vậy thì đại sứ Linh Lan có thể chia sẻ cụ thể hơn về mối quan hệ hai nước.
Đôi khi tôi cảm nhận cái khoảng cách địa lý giữa Việt Nam và Mexico rất là xa.
Cho nên tôi cũng rất là ngạc nhiên khi mới đến tôi lại cảm thấy có một cái sự đón tiếp.
Nồng hậu như thế, chân tình như vậy. Tôi cũng suy nghĩ và thấy rằng là tại sao một cái đất nước ở xa như vậy.
Một đất nước mà ví dụ như Chủ tịch Hồ Chí Minh chưa bao giờ đặt chân đến mà lại có tận hai tượng đài của Chủ tịch.
Phải chăng là có những cái điểm tương đồng mà chúng ta không nhìn thấy là nó có thể vượt lên trên.
Nó vượt qua và bù đắp cho những khoảng cách về địa lý, sự khác biệt về ngôn ngữ.
Cái yếu tố này nó tạo nên cái sự đồng cảm, sự đồng cảm nó vượt khoảng cách giữa hai đất nước.
Thứ nhất đó là.
Tôi nghĩ là cái truyền thống gọi là tôn trọng độc lập dân tộc và đến đấu tranh vì độc lập dân tộc.
Trước đây thì chúng ta cũng đã thoát ra khỏi ách thực dân Pháp để độc lập năm 1945.
Thì các bạn Mexico thì độc lập trước chúng ta nhiều.
Họ cũng là một dân tộc, một đất nước cũng đa văn hóa, đa sắc tộc, rất là bản sắc văn hóa rất là đậm đà.
Họ cũng đa sắc tộc, họ cũng có nhiều dân tộc.
Mình cũng có 54 dân tộc, họ cũng có 55 dân tộc.
Thì xã hội họ cũng rất là nhiều các dân tộc.
Thì họ cũng có những điểm điểm điểm giống với chúng ta.
Và họ cũng có những truyền thống, truyền thống văn hóa.
Chia sẻ với chúng ta rất là giống nhau.
Họ cũng coi trọng những cái giá trị gia đình.
Mexico là một đất nước có thể coi là tầm trung.
Nó không nhỏ vì cũng phải đến 2 triệu cây số vuông diện tích.
Và dân số 122 triệu. Nhưng.
Họ cũng là một đất nước có cái vị trí rất là đặc biệt.
Ở khu vực Bắc Mỹ họ nằm sát với Mỹ.
Là một siêu cường, một đất nước gọi là lớn siêu cường thế giới.
Chúng ta ở khu vực Đông Nam Á của chúng ta.
Chúng ta cũng ở một cái vị trí cửa ngõ vào khu vực Đông Nam Á.
Và nằm rất là cạnh.
Đặc biệt là một cái đất nước rất là lớn, đó là Trung Quốc.
Thì những cái sự vị trí địa chiến lược này.
Nó cũng tạo ra những cái sự đồng cảm.
và cái sự tương đồng rất là rõ rệt.
Là một mối quan hệ song phương giữa hai nước để có thể duy trì cũng như là lớn mạnh.
Thì có lẽ là phải được xây đắp bởi mối quan hệ chính giữa người dân.
Giữa hai nước, giữa người với người.
Vậy thì tôi cũng có thể hỏi là những đóng góp của bà.
Để thúc đẩy mối quan hệ hai nước trong thời kỳ mà bà đang làm đại sứ?
Trong thời gian 3 năm và cùng với tất cả anh chị em đại sứ quán.
Chúng tôi cũng cùng đồng hành, cùng chung tay chung sức, chung lòng.
Để mà tạo dựng những cái điểm nhấn.
Những cái công việc đóng góp cho trong thời gian 3 năm.
Thì cái điểm thứ nhất là cái phần về quan hệ chính trị ngoại giao là cái rất là quan trọng.
Thì ở Việt Nam, Mexico thì cách xa nhau nên là cái sự trao đổi đoàn nó không được thường xuyên.
Như là mọi những các nước khác.
Thế thì đến cái thời điểm mà tôi nhận nhiệm vụ thì cũng được giao nhiệm vụ là.
Chúng tôi chưa bao giờ có một cái đoàn cấp.
Tổng thống thăm Việt Nam cấp cao nhất.
Thế thì cái đấy là cái điểm mà một trong những cái trọng tâm mà chúng tôi thúc đẩy.
Trước khi là TPP thì chúng tôi cũng đã thúc đẩy và họ cũng đã có một cái chuẩn bị một cái chuyến thăm là.
Tổng thống họ lần đầu tiên sẽ đi thăm Việt Nam để cái nước trong TPP.
Nhưng sau đó thì có cái sự kiện Mỹ rút ra khỏi TPP thì câu chuyện nó lại xoay sang một hướng khác.
Nhưng mà đến đến APEC thì chúng tôi sau khi TPP nó chững lại thành chúng tôi tập trung vào APEC.
Cuối cùng là Tổng thống Mexico cũng lần đầu tiên đến tham dự APEC vào tháng 11 năm 2017 vừa qua.
Và tạo là lần đầu tiên tạo ra một cái lịch sử là toàn bộ tất cả những người đứng đầu của tất cả các nền kinh tế thành viên APEC đã có mặt ở Việt Nam.
Thì Mexico cũng là một phần đóng góp cái phần trong đó, vì chúng ta trước đây đã từng làm chủ nhà của APEC.
Thì những năm đó thì Tổng thống Mexico không tham dự được.
Và bởi vì họ chính trị họ thời điểm đó nó cũng có những cái.
Nội bộ, họ cũng có bận rộn về nội bộ nên là họ không tham dự được.
Cho nên là cái về chính trị chúng tôi đã khai thông được một cái rất là quan trọng, đó là tổng thống họ đã thăm Việt Nam và tham dự cái diễn đàn APEC lần đầu tiên đến Việt Nam.
Thứ hai là về kinh tế, thì về kinh tế thì về ngoại giao kinh tế cũng là một trong cái mảng ngoại giao toàn diện của chúng tôi. Thì.
Chúng tôi cũng đóng góp là thúc đẩy để cuối cùng ký kết được một cái thỏa thuận.
Để thành lập cái ủy ban hỗn hợp.
Về hợp tác kinh tế, thương mại và đầu tư.
Thì đây là một cái lần đầu tiên chúng tôi làm được cái ủy ban này.
Thúc đẩy và tôi cũng phải làm rất là quyết liệt.
Thậm chí là mời Bộ trưởng Kinh tế, Thứ trưởng Kinh tế đến thưởng thức ẩm thực Việt Nam tại nhà riêng của đại sứ.
Bởi vì là bên thành phố Mexico họ không có một cái nhà hàng Việt Nam nào cả.
Nhưng mà cái ẩm thực của chúng ta thì nó tiếng vang, nó vang ra khắp thế giới.
Thì là họ cũng rất là thân tình và rất là coi trọng quan hệ với.
Với Việt Nam thì chúng tôi thông qua tất cả những kênh đó thì cũng thúc đẩy được và họ cũng rất là cam kết.
Cuối cùng thì đã ký được cái thỏa thuận thành lập ủy ban hỗn hợp đó bên lề của cái ký TPP năm 2016 tại New Zealand.
Cái điểm thứ ba mà tôi thấy cũng rất là quan trọng là về văn hóa.
Chúng tôi cũng đã kết hợp tích cực, kết hợp tất cả những cái sự kiện lớn của đất nước, những cái quốc khánh.
Chúng tôi tổ chức những tuần lễ văn hóa.
Ở trên thượng viện, trên hạ viện.
Tôi cũng đi gặp gỡ tất cả đến các trường đại học nói chuyện về Việt Nam.
Đưa ẩm thực của Việt Nam, phở, nem, áo dài Việt Nam, triển lãm ảnh trong tất cả các dịp lễ.
Chúng tôi làm càng cố gắng làm càng nhiều càng tốt để làm sao họ thấy cái hình ảnh đất nước chúng ta không chỉ là anh hùng trong cuộc giải phóng dân tộc trước đây.
Mà là chúng ta là một đất nước vô cùng năng động và con người chúng ta rất thân thiện.
Linh Lan đang chia sẻ về những câu chuyện cách đây 2 đến 3 năm ở Mexico.
Thì tôi vẫn còn nhớ là hồi tháng 9 năm ngoái, báo chí trong nước thì đăng tải rất là nhiều về câu chuyện trận động đất lịch sử, trận động đất thế kỷ xảy ra ở đất nước bạn.
Vậy thì không biết là vào thời điểm đó thì sứ quán chúng ta đã phải lo lắng những cái công việc như thế nào cho công dân mình, rồi chia sẻ và đồng hành với các bạn Mexico ra sao?
Đấy đúng là trận động đất thế kỷ.
Mọi người đều chấn thương.
Nhưng mà cuộc sống vẫn tiếp tục.
Vẫn tiếp diễn.
Chúng ta vẫn phải tiếp tục.
Thì những cái thời điểm như thế là chúng ta phải gần nhau hơn.
Phải chia sẻ nhau hơn.
Sống tích cực hơn.
Để không làm cho mình buồn bã rồi lo lắng, chấn thương tâm lý.
Và là đại sứ quán, trụ sở đại sứ quán thì cùng nhà ở của tất cả các nhà ngoại giao thì không bị tổn thất gì nặng nề.
Và về con người thì không có ai bị chấn thương hay là không có bị vấn đề gì cả.
Thì chúng ta cũng cùng chia sẻ với cả các bạn Mexico.
Tôi ngay lập tức thì phải báo cáo về nhà.
Tất cả những cái thông tin về tổn thất về người và của để.
Đồng thời là mình kiến nghị lãnh đạo của nhà nước mình gửi điện chia buồn và chia sẻ với họ.
Đồng thời là cá nhân đại sứ thì tôi cũng có những mối quan hệ với các cái thống đốc các bang mà mình đã từng đến thăm mà bị động đất.
Thì mình cũng ngay lập tức là mình cũng phải gửi thư để chia sẻ với họ.
Những cái việc đấy nó phải làm rất nhanh.
Và rất là kịp thời thì mới có thể thể hiện được cái sự sẻ chia trong những cái thời điểm như vậy.
Một nguyên đại sứ Việt Nam tại đất nước Mexico.
Thì bà nhìn nhận như thế nào về tiềm năng quan hệ mặt kinh tế giữa hai đất nước?
Chúng ta vẫn còn rất là nhiều những cái cơ hội.
Tôi nghĩ là như vậy.
Bởi vì điểm thứ nhất là tôi thấy rằng là chúng ta cái nền tảng quan hệ nó rất là tốt đẹp.
Có những cái trao đổi tiếp xúc nhiều thì sẽ.
Hoặc là đặc biệt là.
Khi chúng ta có cái ủy ban hỗn hợp, chúng ta sẽ nghĩ ra được.
Có được những cái kênh để thúc đẩy hơn nữa quan hệ giữa hai nước.
Trong cái bối cảnh mà cả Việt Nam và Mexico đều tham gia rất mạnh mẽ vào các cái hiệp định thương mại tự do.
Cả hai nước, cả Việt Nam và Mexico đều có một cái chiến lược phát triển kinh tế rất là tích cực.
Chúng ta thì hướng tới là công nghiệp hóa hiện đại hóa ở năm 2020.
Họ thì phấn đấu thành một trong những cái nền kinh tế lớn thứ bảy trên thế giới vào năm 2025.
Những cái yếu tố đó là nó tạo ra cái mục tiêu phát triển nó cũng có sự tương đồng.
Đó sẽ là những yếu tố mà chúng ta có thể lạc quan để mà thấy rằng là còn nhiều tiềm năng có thể được hiện thực hóa trong tương lai.
Xin cảm ơn những chia sẻ của bà Linh Lan.
Và thưa bà, trong trường quay ngày hôm nay của chúng ta thì còn có sự tham dự của các bạn sinh viên đến từ các trường đại học khác nhau.
Và chắc hẳn là vào lúc này đây thì các bạn đang rất là muốn đặt câu hỏi dành cho bà về mối quan hệ hai nước.
Có bạn nào muốn đặt câu hỏi dành cho nguyên đại sứ Linh Lan?
Xin mời em.
Xin chào đại sứ và mọi người ạ.
Em xin tự giới thiệu, em là Phạm Thị Loan ạ.
Sinh viên trường Đại học Thương mại.
Sau đây em có một câu hỏi muốn hỏi vị đại sứ là nền ẩm thực của Việt Nam rất là phong phú và đa dạng.
Vậy bà đã làm gì để quảng bá cái hình ảnh nền ẩm thực của Việt Nam ra nước bạn ạ?
Văn hóa Việt Nam mình là văn hóa lúa nước.
Là một đất nước thuộc về khu vực châu Á.
Và mình cũng chịu rất nhiều ảnh hưởng của những tư tưởng của Nho giáo, Khổng giáo ở khu vực này.
Chúng ta là châu Á.
Và đương nhiên chúng ta có những cái bản sắc riêng của Việt Nam.
Thì cái đấy rất là rõ.
Còn Mexico thì là một đất nước mà nằm ở khu vực Mỹ Latin.
Tức là đã từng là thuộc địa của Tây Ban Nha, nói tiếng Tây Ban Nha.
Và họ có một cái tôn giáo của họ thì 80, 90% là Thiên Chúa giáo.
Tức là cái tư tưởng của họ là nó khác với cả khu vực của chúng ta khá là lớn.
Có những cái rất là khác về lễ nghi tôn giáo, về những cái thói quen, về rất là nhiều những cái điểm kể cả văn hóa ẩm thực.
Ví dụ là họ ăn cái món ăn chính của họ là ngô, tacos.
Chúng ta lại là văn hóa lúa nước, chúng ta ăn cơm là chính.
Họ không ăn đũa như chúng ta.
Họ ăn rất là nhiều những cái món mà bây giờ nó lan ra sang bên Mỹ rất là nhiều.
Thì đấy là cái điểm mà nó rất là đa dạng, cái sự khác biệt đó.
Xin mời em.
Em xin chào nguyên đại sứ và mọi người ạ.
Và em biết rằng là nền văn hóa của hai nước có những điểm đặc biệt cũng như là địa lý rất là xa xôi với nhau.
Nên là có nhiều bạn sinh viên ở Việt Nam muốn sang du học mà cũng chưa biết nhiều thông tin.
Về đất nước bạn.
Và đại sứ có lời chia sẻ gì đối với các bạn sinh viên nếu mà muốn sang du học cũng như là muốn sang du lịch ở bên Mexico?
Em xin cảm ơn ạ.
Mexico cũng có những cái học bổng cho các bạn Việt Nam chúng ta để đi sang để học ở Mexico, kể cả học đại học và học sau đại học.
Nhưng mà tôi cũng nghĩ rằng là vì nó cũng xa và đồng thời cái ngôn ngữ để mà bắt đầu là tiếng Tây Ban Nha.
Nó cũng tạo ra một cái.
Trở ngại đối với cả sự quan tâm của các bạn trẻ của chúng ta.
Vì các bạn trẻ bây giờ là cũng học tiếng Anh và cũng đi học ở rất là nhiều nơi trên thế giới.
Thế thì nhưng mà tôi cũng nghĩ rằng là ở Mexico, ở những cái trường mà trường cũng có một số trường rất là tốt thì họ cũng có dạy cả tiếng Anh.
Cũng là một cái khả năng mà nếu mà các bạn muốn khám phá một vùng đất rất là đặc sắc, bản sắc văn hóa và lại có học được cả tiếng Anh, cả tiếng Tây Ban Nha.
Mà ai đó có thể thích tiếng Tây Ban Nha.
Đã nghe cái bài hát Besame Mucho, cái bài hát rất là dễ thương, rất là tình cảm.
Thì cũng có thể yêu văn hóa của Tây Ban Nha, của Mexico thì tôi nghĩ cũng là một cái địa điểm học du học cũng cũng cũng khá là phù hợp.
Còn về du lịch thì tôi nghĩ rằng là Mexico là một trong những cường quốc du lịch trên thế giới.
Họ một năm họ thu hút khoảng 33 triệu.
Mà con số này tiếp tục tăng lên.
Họ có rất là nhiều điểm du lịch rất rất rất đáng để đến.
Rất là đẹp và rất là nổi tiếng thế giới.
Nhiều bạn mà muốn đi du lịch Mexico và đặc biệt là có thể kết hợp đi sang Mỹ hoặc là đi Cuba thì sang Mexico rất là thuận lợi.
Xin cảm ơn những chia sẻ của bà Linh Lan và một lần nữa cũng cảm ơn bà đã dành thời gian cho truyền hình nhân dân.
Xin cảm ơn.
và xin cảm ơn đã dành cho tôi cái cơ hội được chia sẻ và được gửi đến các bạn
Và được gợi lại những cái ký ức, những kỷ niệm rất là đẹp của nhiệm kỳ 3 năm của tôi tại đất nước Mexico xa xôi nhưng cũng rất là gần gũi.
Xin cảm ơn.
Việt Nam giống như quê hương thứ hai của tôi.
Tôi đã yêu Việt Nam từ những giây phút đầu tiên khi tôi đặt chân tới mảnh đất này.
đó là chia sẻ của anh tarit peer một công dân người ấn độ đã sinh sống và làm việc tại việt nam hơn mười năm nay
Một công dân người Ấn Độ đã sinh sống và làm việc tại Việt Nam hơn 10 năm nay.
Xin mời quý vị cùng đến với tiểu mục Chuyện xa xứ ngày hôm nay để cùng lắng nghe câu chuyện của anh.
Vietnam is my second home. I.
Fell in love with Vietnam from the very first moment I set foot in the country.
This is the sharing of Tariq Peer, an Indian man who has lived and worked in Vietnam for more than 10 years.
Years. Let's move to our Far From Home section to listen to his story.
Đến với Việt Nam lần đầu tiên vào tháng 6 năm.

Chưa bao giờ anh Tarit Peer lại nghĩ rằng mình có thể ở lại, sinh sống và làm việc trên giải đất hình chữ S này.
Là một doanh nhân của nước Cộng hòa Ấn Độ.
Ban đầu anh đến với Việt Nam chỉ để tìm hiểu thị trường mà doanh nghiệp của anh đang hướng tới.
Thế nhưng sự nồng ấm, thân thiện của người dân Việt Nam.
Vẻ đẹp thanh bình của đất nước Việt Nam đã giữ chân anh lại cho tới tận bây giờ.
đến với việt nam lần đầu tiên
Experience for me to communicate.
With the people because I don't know anything about Vietnam that time, right? And the most of
The people, they can't speak English. Okay.
So it was quite difficult. Then we.
Use the body language, quite interesting. Okay, then, but I feel.
nhưng sau vài tháng người dân rất vui vẻ khi gặp tôi ở đây
chúng rất thân thiện chúng chào mừng anh
Vietnam is a beautiful country.
Không chỉ mong muốn được đưa hình ảnh của Việt Nam đến với bạn bè quốc tế.
Anh Tarit còn muốn được giới thiệu những nét văn hóa đặc sắc của Ấn Độ đến với Việt Nam.
Để người dân Việt Nam hiểu hơn về đất nước và con người Ấn Độ.
Chính vì vậy mà anh đã cùng với các đối tác ở Việt Nam đưa các sản phẩm thủ công mỹ nghệ tinh xảo của Ấn Độ đến với Việt Nam. I love to say to the all world, please do come Vietnam and.
Và cũng là điều anh luôn chia sẻ với bạn bè của mình mỗi khi có thời gian gặp gỡ, trò chuyện với họ.
Không chỉ chia sẻ những câu chuyện thú vị về Việt Nam.
Anh cũng rất quan tâm tới cuộc sống của người dân Việt Nam khi không ngừng tìm hiểu về đất nước và con người Việt Nam.
Bởi với anh, Việt Nam đã trở thành quê hương thứ hai từ lúc nào không biết. Quý vị khán giả vừa theo dõi chuyện xa xứ của chúng tôi.
Ngày hôm nay và ngay sau đây tiểu mục Nhắn gửi quê nhà sẽ là lời nhắn nhủ của những người dân Việt Nam đang sinh sống, học tập và làm việc tại các quốc gia trên thế giới.
Gửi tới chương trình.
Một du học sinh đang học tại Hoa Kỳ nhắn gửi chương trình.
Người Việt đang sinh sống làm việc tại nước ngoài luôn phải cố gắng tận dụng khoảng thời gian này.
Để vừa học, vừa làm thêm, trang trải cho cuộc sống.
Khó khăn là vậy, nhưng mỗi khi nhìn thấy những hình ảnh ấm áp đầy yêu thương ở quê nhà, cảm xúc dường như trào dâng.
Mình mong các bạn du học sinh của Việt Nam luôn vững vàng, tự tin, cố gắng để đạt được những kết quả tốt nhất.
Du học sinh tại Seoul, Hàn Quốc chia sẻ.
Du học vẫn luôn là ước mơ của nhiều người.
Ngoài môi trường giáo dục phát triển, việc học tập tại nước ngoài còn là cơ hội để trải nghiệm nền văn hóa mới lạ, hấp dẫn.
Thế nhưng để có được những kinh nghiệm quý báu này, các bạn phải để lại sau lưng rất nhiều thứ quý giá.
Cố lên các bạn nhé!
Có đi xa, chúng ta mới có thể trưởng thành, mới có thể thấy và hiểu khát khao được trở về nhà lớn tới mức nào.
Tạp chí Đối ngoại tuần này của Truyền hình Nhân dân xin được tạm dừng tại đây.
Chúng tôi rất mong nhận được sự góp ý và trao đổi của quý vị khán giả.
Cũng như những lời nhắn nhủ cho những người ở xa thông qua địa chỉ Facebook Truyền hình Nhân dân. We are looking forward to receiving your feedback through our Facebook page at Truyền Hình Nhân Dân.
Hoặc địa chỉ email tapchidn@gmail.com. Or via our email address at tapchidn@gmail.com.